Liên quan đến vụ chìm tàu tại Vịnh Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể nạn nhân trên vùng biển Quy Nhơn.
Hiện vẫn chưa xác định được danh tính của nạn nhân và chưa biết là thuộc tàu nào trong 8 tàu bị chìm.
Theo Thiếu tướng Lê Mạnh Tiến, Phó Cục trưởng Cục Cứu hộ Cứu nạn, Bộ Tổng tham mưu, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Vị trí thi thể thuyền viên vừa được phát hiện cách khu vực các tàu bị chìm ở phao số 0, vùng biển Quy Nhơn chừng 1 hải lý.
Theo Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, trong số 84 thuyền viên trên 8 tàu hàng bị chìm tại vùng biển Quy Nhơn.
Đến chiều ngày 9 tháng 11 đã cứu được 71 người và tìm kiếm được 11 thi thể, trong đó đã nhận dạng được 9 thi thể.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang duy trì 18 phương tiện tham gia tìm kiếm các thuyền viên còn mất tích.
Trước đó, ngày 8 tháng 11, Bộ Quốc phòng đã điều động 26.
Thợ lặn thuộc Lữ đoàn 126 thuộc Quân chủng Hải quân tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Các thợ lặn đã sử dụng các khí tài đặc trùng để lặn, do tìm các nạn nhân trong khoang tàu chìm.
Tuy nhiên, do khu vực biển Quy Nhơn có gió to sóng lớn, lực lượng thợ lặn vẫn chưa thể tiếp cận được các khoang tàu chìm.